Nhằm đổi mới căn bản, toàn diện, tạo dấu ấn đậm nét ở các bậc học, từ năm học 2018-2019, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Phú Yên sẽ có nhiều định hướng trong việc bồi dưỡng học sinh giỏi cấp quốc gia và quốc tế.
Năm học 2018-2019, trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh, thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên đã đưa ra nhiều giải pháp đổi mới phương pháp dạy và học, tổ chức nhiều hoạt động tiếp cận với thi quốc tế để thầy và trò của các đội tuyển được nắm bắt, vận dụng, đồng thời chọn ra những học sinh giỏi nhất có khả năng tiếp cận với các giải quốc tế để đầu tư chuyên môn sâu.
Đây là định hướng nâng cao chất lượng học sinh giỏi quốc gia và quốc tế.
Nguồn nhân lực chính là đội ngũ giáo viên và học sinh của.

Mười bảy 2018, tỉnh Phú Yên có 15 giải học sinh giỏi quốc gia, tăng cả về số lượng và chất lượng so với mọi năm.
Có hai em được tham dự thi chọn đội tuyển Olympic toán và hóa học quốc tế năm hai nghìn mười chín.
Đặc biệt em Nguyễn Hưng Quang Khải, học sinh trường Trung học phổ thông chuyên Lương Văn Chánh, xuất sắc đoạt giải huy chương vàng cá nhân và nhận cúp đặc biệt với thành tích top 3 thí sinh có điểm thi cao nhất tại kỳ thi toán học không biên giới tổ chức tại Bulgaria.
Đây là những kết quả ấn tượng, tạo nền tảng để ngành giáo dục và đào tạo.
Tỉnh Phú Yên có động lực phấn đấu.
Tập trung đổi mới phương pháp dạy và học, ứng dụng công nghệ thông tin và ứng dụng thiết bị dạy học để giúp cho học sinh giữ vững cái chất lượng giáo dục.
Đặc biệt là có những biện pháp mạnh mẽ, có những cái chế độ chính sách để đào tạo, bồi dưỡng cái đội ngũ học sinh giỏi để chuẩn bị cho cái kỳ thi học sinh.
về lâu dài cùng với quốc gia tỉnh phú yên có thể tạo ra những kết quả đặc biệt
Với việc đào tạo bồi dưỡng theo hướng tập trung mũi nhọn, ngành giáo dục và đào tạo tỉnh Phú Yên quyết tâm đổi mới căn bản, toàn diện, tạo dấu ấn đậm nét ở các bậc học và đổi mới cách thức đánh giá.
Qua đó tạo sự đồng đều với chuyên môn trong hoạt động dạy và học trong toàn hệ thống.